Cùng với các phương tiện giao thông khác, phát triển du lịch qua đường sắt đang được Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn chú trọng đầu tư.
Nhằm thu hút khách du lịch đến với thành phố mang tên Bác.
Nhiều đoàn tàu du lịch đã được đóng mới, đạt tiêu chuẩn quốc tế 5 sao. Đây là sản phẩm kết hợp của 4 ngành: đường sắt, hàng không, công nghiệp tàu thủy và công nghiệp ô tô.
Các đoàn tàu đóng mới được thiết kế hiện đại, sang trọng, đặc biệt thành toa xe được làm bằng thép cường lực cao, nội thất được thiết kế khá đẹp, tạo mọi điều kiện thuận lợi cho hành khách.
Đầu tư thêm nhiều máy móc thiết bị, cử con người đi học tập, đào tạo, đào tạo lại và tinh thần cầu thị, lắng nghe ý kiến của khách hàng.
Cũng như sự chỉ đạo của các đơn vị để đưa sản phẩm ngày càng tốt hơn.
Nhờ đóng mới và nâng cấp các đoàn tàu, hành khách đi du lịch qua đường sắt.
Công ty cũng đã đẩy mạnh hợp tác du lịch với hiệp hội du lịch của các tỉnh thành phố. Hiện nay thì chúng tôi đã phát triển tới từ Sài Gòn cho tới Đà Nẵng và đang hướng là tiếp tục. Thế thì chúng tôi đã đưa ra những cái chính sách rất là tốt để thu hút. Ngoài ra thì cũng hàng năm là chúng tôi có cái tổng kết trao đổi các công ty để khắc phục những cái vấn đề còn tồn tại cũng như là phát huy được những cái mạnh để làm sao mà thu hút được đông.
Trong năm 2018, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn đã phối hợp với các công ty du lịch đón hơn 40.000 lượt khách.
Năm 2019, công ty phấn đấu đón 50.000 lượt khách du lịch.